Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Bản tin trưa ngày 1 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 50 ca mắc COVID-19 trong nước tại 4 tỉnh thành phố.
Riêng Bắc Giang là 32 ca, còn lại Bắc Ninh 9, Lạng Sơn 8, Long An 1.
Như vậy, tính đến 12 giờ ngày 1 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 5.976 ca ghi nhận trong nước và 1.506 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.406 ca.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết thành phố đã ghi nhận thêm hai trường hợp mắc COVID-19 là nhân viên làm việc tại bệnh viện quận Tân Phú.
Hai trường hợp này được phát hiện thông qua việc lấy mẫu tầm soát toàn thể nhân viên y tế của bệnh viện.
Sau khi phát hiện hai ca nghi mắc covid mười chín, Bệnh viện quận Tân Phú đã tiến hành truy vết các trường hợp tiếp xúc và có liên quan.
Hiện bệnh viện có gần 600 nhân viên và 47 bệnh nhân thân nhân người nhà đang còn điều trị nội trú tại bệnh viện.
Trong sáng ngày 1 tháng 6, bệnh viện sẽ tiếp tiến hành cách ly tập trung các trường hợp tiếp xúc và liên quan các ca bệnh.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm các khoa, phòng liên quan đến các ca bệnh trên.
Các địa phương nơi hai người này cư trú đã khẩn trương.
Điều tra truy vết, lấy khẩn mẫu xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc gần, chuyển cách ly tập trung.
Theo HCDC, sáng ngày 1 tháng 6, các quận huyện hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm giám sát mở rộng.
Nơi các trường hợp nghi nhiễm này cư trú.
Bệnh viện quận Tân Phú đã phong tỏa từ ngày 28 tháng 5.
Sau khi phát hiện ba trường hợp mắc covid mười chín đến khám.
Bệnh viện đã tạm thời ngưng nhận bệnh nhân từ sáng ngày 28 tháng 5.
Liên quan đến trường hợp là cô giáo mắc covid mười.
Trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã có kết quả xét nghiệm 59 trường hợp là F1.
Đều âm tính với SARS-CoV-2 lần một.
Cũng liên quan đến ca bệnh này, hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk.
Đã cách ly hơn 9.000 hộ dân với hơn 36.000 người ở huyện Ea Leo.
Nơi người này về sinh sống.
Trong đó có gần 400 trường hợp là F1, F2.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa gần 10 địa điểm.
Dân cư theo chỉ thị 16 nơi bệnh nhân này.
Đã từng đến.
Tiến hành giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Toàn bộ các xã Cư Mốt, Ea Huy và thị trấn E Răng của huyện E Leo.
Tính đến sáng nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận thêm 4 ca mắc covid mười chín.
Có khoảng 2.500 người đang thực hiện các biện pháp cách ly để phòng chống dịch.
Ngoài huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk cũng yêu cầu dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh ăn uống vỉa hè.
Không tập tụ 10 người trở lên đối với quán ăn, nhà hàng, quán cà phê.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đối với người dân trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội.
Từ ngày 31 tháng 5 đến nay phải đến ngay trạm y tế gần nhất để khai báo bắt buộc.
Và được hướng dẫn thực hiện cách ly tại nhà 21 ngày.
Đang ở trong một cái thời điểm hết sức là cam go.
Tuy nhiên, cũng chính trong giai đoạn đầy khó khăn này.
Chúng ta lại được chứng kiến tinh thần đoàn kết, sự nỗ lực.
Dấn thân tình nguyện đi vào tâm dịch của rất nhiều các y bác sĩ.
Họ không chỉ là những người con của quê hương Bắc Giang.
Mà còn đến từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Nhiệt huyết từ họ là minh chứng cho sự dấn thân vì cộng đồng và khi Tổ quốc cần.
Đã gần 20 ngày kể từ khi đặt chân đến Bắc Giang.
Gần 200 y bác sĩ của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Luôn ở trên tuyến đầu chống dịch.
Từ nhà máy đến các khu dân cư.
Những nơi nào là điểm nóng cần lấy mẫu.
Đều có mặt.
Dù chưa một ngày nghỉ ngơi.
Nhưng các y bác sĩ vẫn không một lời than phiền.
Dịch bệnh càng khó khăn, quyết tâm của họ càng lớn. Với một cái quyết tâm nỗ lực để làm sao mà chúng tôi truy quét hiệu quả những cái xét nghiệm của người dân để đạt kết quả cao nhất.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là với những cái quyết tâm mà mình mang từ Quảng Ninh lên thì làm sao mà Bắc Giang mà khống chế được thành công dịch thì chúng tôi mới trở về.
Không chỉ tích cực hỗ trợ Bắc Giang trong công tác lấy mẫu xét nghiệm.
Những ngày qua, nhiều đơn vị, tỉnh thành đã cử cán bộ hỗ trợ Bắc Giang trong công tác điều trị.
Ngay sau khi kích hoạt bệnh viện giã chiến số 2 với quy mô hơn 600 giường bệnh.
Bắc Giang đã nhận được sự chi viện lớn về lực lượng.
Từ Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Hơn 160 chiến sĩ được tăng cường.
Đều là những y bác sĩ, kỹ thuật viên chuyên sâu về hồi sức cấp cứu.
Truyền nhiễm và kiểm soát nhiễm khuẩn.
Vào giữa tâm dịch để điều trị cho bệnh nhân covid F0.
Thực sự rất là lo lắng.
Tuy nhiên, khi lên đây thì cái công tác tập huấn, công tác bảo vệ rất an toàn.
Và quy trình nghiêm ngặt.
Chúng tôi đảm bảo tuân thủ và chúng tôi cũng sẽ tin tưởng rằng.
Chúng tôi sẽ bảo vệ được ít nhất là cái sức khỏe của bản thân.
Để có thể giữ sức khỏe điều trị bệnh nhân covid.
Để được huy động một cái lực lượng tham gia cũng tương đối lớn.
Về tỉnh Bắc Giang để phòng chống dịch Covid.
Ngay từ đầu, Đảng ủy Ban Giám đốc Bệnh viện 198 đã xác định.
Đây là cũng một cái nhiệm vụ sẵn sàng lên đường.
Không những ở Bắc Giang và các nơi khác ở trên đất nước.
Khi có yêu cầu.
Trên tinh thần các đồng chí xung phong tình nguyện.
Sắp xếp công việc gia đình cũng như công việc của các khoa phòng.
Bố trí sẵn sàng lên nhiệm vụ.
Chính vì vậy mà trong cái đợt dịch này.
Ngay khi nhận nhiệm vụ, mặc dù thời gian rất gấp.
Bệnh viện cũng đã đảm bảo quân số.
Và cũng rất nhiều đồng chí cũng đã tình nguyện đi.
Chỉ trong vòng nửa tháng qua.
Kể từ thời điểm đoàn y bác sĩ đầu tiên của tỉnh Quảng Ninh sang hỗ trợ.
Đến nay, tỉnh Bắc Giang đã đón nhận hơn 1.000 cán bộ.
Sinh viên y khoa và y bác sĩ đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Sự chi viện kịp thời này đã và đang tiếp thêm sức mạnh.
Để Bắc Giang vững vàng vượt qua đại dịch.
Lực lượng của ngành y tế trong cả nước thì luôn luôn hướng về Bắc Giang.
Và phải nói là chúng tôi rất là cảm động.
Khi mà đã nhận được cái sự tình nguyện.
Cho đến bây giờ thì là.
Khoảng hơn 28.000 sinh viên, học sinh, giáo viên.
Của các trường y trên cả nước.
Đã đăng ký để sẵn sàng đến để hỗ trợ cho Bắc Giang.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Cũng đã gửi một cái thư hiệu triệu.
Cái sự hỗ trợ của ngành y tế 63 tỉnh thành.
Và chúng tôi cũng đã nhận được cái sự sẵn sàng.
Của tất cả các đơn vị từ trung ương đến địa phương.
Chỉ cần khi Bắc Giang có yêu cầu.
Chúng tôi hoàn toàn có thể điều động.
Đến để tăng cường năng lực về y tế.
Tăng cường cái năng lực phòng chống dịch cho tỉnh Bắc Giang.
Có thể khác nhau về độ tuổi.
Về nhiệm vụ được phân công trên tuyến đầu.
Nhưng tất cả các lực lượng đều có chung một ý chí.
Quyết tâm của những người lính xung kích ra trận.
Đây chắc chắn sẽ là vũ khí quan trọng.
Để chiến thắng trong cuộc chiến không tiếng súng.
Mà chúng ta đang phải đối mặt.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Lê Văn Dũng.
Sinh ngày mười tháng 10 năm 1970.
Tại Hà Nội.
Hay còn gọi là Lê Dũng Vô Va.
Ngày 28 tháng 5 năm 2021.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định số 04.
Truy nã bị can Lê Văn Dũng.
Tức Lê Dũng Vô Va.
Với tội danh bị khởi tố.
Làm, tàng trữ, phát tán.
hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
quy định tại điều một trăm mười bảy
Bộ luật hình sự.
Theo quyết định truy nã.
Lê Dũng Vova trốn ngày 25 tháng 5.
Chỗ ở trước khi trốn là số 54B.
Ngõ 2 Hà Trì 3.
Phường Hà Cầu.
Quận Hà Đông, Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt.
Và giải ngay người này đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Một băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Chuyên bảo kê cho vay lãi nặng.
Và tổ chức đánh bạc.
Vừa bị phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Việt Dũng.
Tức là Dũng Ốt.
Dũng có bệnh án tâm thần.
Và trong thời gian chữa bệnh thường xuyên trốn ra ngoài.
Để chỉ đạo 30 đàn em cho vay lãi nặng.
Bảo kê bến bãi.
Hiện Nguyễn Việt Dũng và Ngô Quang Trung.
Tức Trung Cổ Cánh, 41 tuổi.
Cùng năm đối tượng khác đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an Hà Nội tạm giữ hình sự.
Để làm rõ hành vi cho vay lãi nặng.
Theo tài liệu điều tra.
Dũng bị khởi tố từ năm 2000.
Trong một vụ án giết người.
Do có bệnh án tâm thần.
Dũng phải điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
từ năm hai nghìn mười bốn
Trong thời gian chữa trị.
Dũng thường xuyên trốn viện ra ngoài.
Chỉ đạo đàn em lấn chiếm các khu đất.
Trống sát với các dự án xây dựng.
Ở địa bàn quận Bắc Từ Liêm và Tây Hồ.
Để mở 5 bãi trông xe.
vật liệu xây dựng.
Tại khu nhà vườn rộng khoảng 2.000 m hai của Dũng.
Ở phố Tân Xuân, Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm.
Dũng xây dựng 7 phòng trọ.
Để cho hơn 30 đàn em ở các tỉnh ngoài.
Về ăn ở và để cất giấu nhiều.
Dao kiếm, vũ khí.
Phục vụ cho việc bảo kê đi đòi nợ.
Ngoài ra Dũng còn đưa 1 tỷ đồng cho Trung.
Để vận hành đường dây tín dụng đen.
Dũng và Trung chia đàn em.
Thành các nhóm để đi thu nợ theo địa bàn.
Ngày 24 tháng 5.
mười một tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự
Đồng loạt khám xét các địa điểm hoạt động của Dũng.
Thu giữ nhiều dao kiếm.
vũ khí thô sơ và các giấy tờ liên quan.
Hoạt động cho vay lãi nặng.
Bảo kê bến bãi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an thị xã Kinh Môn của tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại Huê Trì.
Phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Chí Linh.
Tỉnh Hải Dương là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Trọng Hiệp.
Sinh năm 1988.
hộ khẩu thường trú tại số 20B.
Trên 28 trên bốn trăm.
Đường Đà Nẵng.
Phường Đông Hải 1, quận Hải An.
Thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
trên trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại tổ 6.
Phố Vàng, thị trấn Thanh Sơn.
Huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.